Bằng các biện pháp nghiệp vụ, Chi cục Hải quan cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất tiến hành giám sát trọng điểm chuyến bay QR 970 từ Doha, Qatar về Việt Nam vào lúc 13 h 30 chiều ngày 6 tháng 3.
Phát hiện nghi vấn trong hành lý của một hành khách quốc tịch Việt Nam quê Quảng Ninh có hàng hóa cấm nên đơn vị này tiến hành kiểm tra và phát hiện bên trong có 12 mẫu vật trọng lượng 6,2 kg nghi là sừng tê giác được cất giấu tinh vi nên tiến hành tạm giữ để xử lý.
Kết luận giám định sơ bộ của Viện Sinh học nhiệt đới cho biết các mẫu vật này là sừng của loài tê giác.
Hai sừng châu Phi thuộc danh mục các loài động thực vật hoang dã nguy cấp quý hiếm không được phép săn bắt, buôn bán, tàng trữ, vận chuyển theo Công ước CITES. Hiện vụ việc đang được mở rộng điều tra.
Chiều qua, Công an thành phố Bắc Kạn đã tạm giữ đối tượng Triệu Văn Huynh, trú tại thôn Lũng Cóc, xã Quân Hà, huyện Bạch Thông, tỉnh Bắc Kạn để làm rõ về hành vi chống người thi hành công vụ.
Trưa cùng ngày, tổ xử lý vi phạm giao thông phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bắc Kạn đang.
Làm nhiệm vụ tại km số 160 quốc lộ 3 thuộc địa phận phường Huyền Tụng, thành phố Bắc Kạn thì nhận được tin báo về trường hợp xe máy biển kiểm soát 97B1 68593 di chuyển quá tốc độ.
Tổ công tác do đồng chí Đại úy Đinh Văn Hiến trực tiếp làm nhiệm vụ đã ra hiệu lệnh cho người điều khiển xe máy nên dừng lại.
Tuy nhiên, đối tượng không nghe theo hiệu lệnh mà đâm thẳng vào người đại úy Hiến khiến cho đồng chí bị thương.
Sau khi thực hiện hành vi, đối tượng đã bỏ lại xe và bỏ chạy khỏi hiện trường. Hiện vụ việc đang được công an thành phố Bắc Kạn tiếp tục điều tra làm rõ.
Đến 21 h 30 phút tối qua, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và tìm kiếm cứu nạn công an tỉnh Thanh Hóa bất chấp giá lạnh đêm tối.
Vẫn tiếp tục nỗ lực tìm kiếm hai vợ chồng anh Nguyễn Văn Vinh và chị Trịnh Thị Nhẫn bị lật thuyền và mất tích trên sông Mã.
Vụ việc xảy ra vào chiều ngày 6 tháng 3.
Vợ chồng anh Nguyễn Văn Vinh sinh năm 1964 và chị Trịnh Thị Nhẫn sinh năm 1975, thường trú tại thôn Hạ, xã Vĩnh Yên, huyện Vĩnh Lộc, tỉnh Thanh Hóa.
Đang chèo thuyền đánh cá dọc sông Mã, đoạn chảy qua địa phận thôn Hạ thì thuyền bất ngờ bị lật, chìm, khiến hai vợ chồng anh Vinh bị đuối nước.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và tìm kiếm cứu nạn công an tỉnh Thanh Hóa.
Đã nhanh chóng điều động lực lượng và phương tiện đến hiện trường, phối hợp cùng chính quyền địa phương tìm kiếm các nạn nhân.
Do trời tối, mực nước sâu và lạnh khiến công tác tìm kiếm gặp không ít khó khăn.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Sinh năm 1994.
Hộ khẩu thường trú tại xã Ba Tần, huyện Sìn Hồ, tỉnh Lai Châu về tội giết người.
Đối tượng này cao 1m50 và có sẹo thẳng cách 3 cm dưới sau đuôi mắt phải.
Còn về tội cố ý gây thương tích, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Lai Châu, tỉnh Lai Châu đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Đối tượng Phạm Ngọc Chiến sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại phường Sở Dầu, quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng.
Và đối tượng Lê Đình Nghĩa, sinh năm 1988.
Hộ khẩu thường trú tại xã Bản Lầu, huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá.

Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.